Sổ mũi khi ngủ dậy ngay khi ở trong nhà.
Tôi đi khám thì được bác sĩ chẩn đoán là bệnh bị lệch vách ngăn mũi và viêm mũi dị ứng.
Nhưng điều trị mãi mà vẫn không khỏi.
Xin cho tôi biết là tôi phải điều trị bệnh này như thế nào?
Và tôi cần vệ sinh thông khí trong nhà ra làm sao để hạn chế hắt hơi, sổ mũi?
Vâng, những cái triệu chứng bạn mô tả thì có lẽ là cũng khá là điển hình của cái viêm mũi dị ứng.
Tức là khi mà chúng ta ngủ dậy hoặc là thay đổi thời tiết thì chúng ta hắt hơi, chảy nước mũi trong, ngạt mũi.
Thế và khi bạn ấy đi khám thì cũng được bác sĩ chẩn đoán là viêm mũi dị ứng.
Kèm theo một cái dị dạng nữa là lệch vẹo vách ngăn mũi.
Thế thì hai cái bệnh này nó có thể đi song hành với nhau.
Và đôi khi nó là cái hệ quả của nhau.
Tức là cái lệch vẹo vách ngăn đấy nó là cái nguyên nhân kích thích và gây ra chúng ta có những cái triệu chứng mà như viêm mũi dị ứng.
Thế thì trước tiên thì bạn nên điều trị đến bác sĩ khám.
Để người ta cho điều trị theo cái hướng dị ứng, chống dị ứng mũi.
Một cách bài bản đi đã.
Thì nếu như chúng ta điều trị bằng thuốc mà nó tốt thì rất là mừng.
Còn nếu mà nó không có hiệu quả.
Bác sĩ người ta thấy là điều trị đã đúng phác đồ rồi mà không có hiệu quả.
Thì chúng ta đề cập đến vấn đề là có can thiệp vào cái vách ngăn mũi hay không.
Có những cái phẫu thuật người ta có thể can thiệp vào vách ngăn mũi để làm cho vách ngăn nó thẳng.
Thì nó không kích thích cái mũi nữa và làm giảm cái triệu chứng dị ứng đi.
Tuy nhiên là.
Người ta chỉ chỉ định phẫu thuật nó đúng.
Khi đã điều trị nội khoa cái viêm mũi dị ứng mà không hiệu quả.
Thì người ta có thể kết hợp với điều trị phẫu thuật để giúp cho cái việc mà.
Điều trị thuốc chống dị ứng nó tốt hơn.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ phía Phó Giáo sư Phạm Tuấn Cảnh.